Những năm qua, tỉnh Thái Nguyên đã tập trung nhiều nguồn lực để gắn việc áp dụng các tiêu chuẩn tiên tiến, phát triển sản phẩm đa dạng, an toàn, chất lượng, kết hợp với việc tạo dựng thương hiệu và bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ cho các sản phẩm chè Tân Cương.
Tuy nhiên, sau 12 năm, việc phát triển chỉ dẫn địa lý Tân Cương vẫn chưa thực sự tương xứng với tiềm năng và giá trị vốn có.
Tại hội thảo nâng cao năng lực quản lý và phát triển chỉ dẫn địa lý Tân Cương, các ý kiến tập trung vào vấn đề bảo tồn và phát triển giống chè Trung Du cho chỉ dẫn địa lý Tân Cương, phát triển giá trị chỉ dẫn địa lý Tân Cương trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Bên cạnh đó, các đại biểu cho rằng cần tăng cường bảo đảm quyền sử dụng hợp pháp thương hiệu chè Tân Cương cho các tổ chức cá nhân sản xuất kinh doanh chè, ngăn chặn các hành vi sử dụng trái phép thương hiệu chè Tân Cương.

Bên cạnh đó thì có rất nhiều sản phẩm Tân Cương giả, vì vậy họ cũng rất đáng ngại, e ngại với cái sản phẩm quý hiếm là chè Tân Cương thực với chè Tân Cương giả trên thị trường. Vì vậy cho nên ít nhiều chưa phát huy được cái vai trò, cái giá trị kinh tế của nó. Thực ra thì hiện nay là mình cũng không.

Từ đó đề xuất giải pháp để bảo đảm sản phẩm thương hiệu chè Tân Cương đáp ứng các tiêu chuẩn quy định về xuất xứ chất lượng, hướng tới việc duy trì danh tiếng và nâng cao khả năng cạnh tranh của sản phẩm trên thị trường.